Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Cải cách hành chính được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhằm rút ngắn thời gian thủ tục trong việc cấp số đăng ký lưu hành thuốc, đồng thời đảm bảo quy trình.
Cấp phép chặt chẽ, thuốc có chất lượng an toàn, hiệu quả khi lưu hành, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có nhiều cải cách.
Việc rút ngắn thời gian cấp số lưu hành thuốc nhận được nhiều phản hồi tích cực từ các doanh nghiệp sản xuất dược phẩm.
Đó cũng là nội dung của phóng sự tuần này của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đăng ký lưu hành thuốc là một trong những hoạt động quan trọng của cơ quan quản lý dược.
Khi vừa phải đảm bảo thuốc có chất lượng an toàn, hiệu quả.
Khi được cấp phép lưu hành trên thị trường.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo tính công khai, minh bạch, rút ngắn thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong các năm qua, Bộ Y tế đã triển khai nhiều hoạt động để đạt mục tiêu trên.
Cụ thể, Bộ Y tế với sự tham mưu của Cục Quản lý Dược đã xây dựng hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Liên quan đến đăng ký thuốc đầy đủ, đồng bộ, hội nhập như Luật Dược 2016.
Nghị định số 54 2017 NDCP ngày 5 tháng 8 năm 2017 của Chính phủ.
Chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật dược, các thông tư hướng dẫn luật dược.
Bộ Y tế đã xây dựng đầy đủ, chặt chẽ các quy trình liên quan đến cấp số đăng ký.
Từ khâu nhận hồ sơ, chuẩn bị hồ sơ để chuyên gia thẩm định, thông báo cho doanh nghiệp kết quả thẩm định.
Thẩm định hồ sơ bổ sung, tổ chức họp ý kiến hội đồng tư vấn của Bộ Y tế.
Trình lãnh đạo bộ phê duyệt kết quả xét duyệt của hội đồng trước khi Cục Quản lý Dược cấp số đăng ký.
Để triển khai với mục tiêu cải cách hành chính và đặc biệt là trọng tâm là cái mục tiêu quan trọng nhất là rút ngắn thời gian cấp phép cho doanh nghiệp.
Thì Cục Quản lý Dược triển khai đồng bộ rất là nhiều giải pháp.
Và trọng tâm nhất theo tôi đó là giải pháp hoàn thiện những văn bản quy phạm pháp luật về lĩnh vực đăng ký thuốc.
Và triển khai luật dược năm 2016, Nghị định 54 năm 2017 của Chính phủ.
Thì Cục Quản lý Dược đã tham mưu lãnh bộ xây dựng rất nhiều cái thông tư liên quan, trong đó có lĩnh vực đăng ký thuốc.
Trong lĩnh vực đăng ký thuốc có một số cải cách hành chính rất là lớn, đặc biệt là vấn đề đăng ký.
Trước đây có 3 hình thức đăng ký là đăng ký lần đầu, đăng ký lại và đăng ký gia hạn.
Đến nay chỉ còn hai hình thức đăng ký là đăng ký lần đầu và duy trì số đăng ký.
Đặc biệt quy định về duy trì số đăng ký rất đơn giản để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Thời gian gần đây, Cục Quản lý Dược đã áp dụng cơ chế một cửa, ban hành quy chế đăng ký qua Internet.
Điều này giúp các đơn vị thuận lợi hơn trong quá trình đăng ký.

Để thẩm định cái hồ sơ. Thì nếu như mà có những vấn đề mà chưa được phù hợp hoặc là có những vấn đề gì mà các chuyên gia thắc mắc thì Cục Quản lý Dược là cái đầu mối để cho chúng tôi được giải trình, tiếp xúc và giải trình trực tiếp với chuyên gia. Thì.
Khi mà tất cả các bên hiểu được nhau hơn và thống nhất được tất cả các số liệu hồ sơ.
Để tạo điều kiện thuận lợi để Cục Quản lý Dược cấp phép đăng ký.
Trong thời gian vừa qua, Cục Quản lý Dược đã thành lập 5 đơn vị để giúp thẩm định hồ sơ.
Để đẩy nhanh tiến độ.
Tại Trung tâm Dược lý Lâm sàng của Đại học Y Hà Nội.
Mỗi tuần phải nhận đọc hồ sơ từ khoảng 20 đến 50 hồ sơ và bắt buộc phải trả trong tuần.
Đây chính là quyết tâm của Cục Quản lý Dược và các đơn vị trực thuộc.
Tôi nghĩ đấy là một cái sự cố gắng rất là lớn, bởi vì một năm cái lượng hồ sơ đăng ký cho Cục Dược.
Tại Cục Dược, Cục Quản lý Dược rất là nhiều và cái số lượng chuyên gia thì không nhiều.
Và lại còn rất là nhiều khâu.
Để một cái hồ sơ được cấp phép thì gồm có ít nhất là được thẩm định bởi 4 cái tiểu ban.
Tiểu ban dược lý, dược lâm sàng, tiểu ban chất lượng, tiểu ban bào chế và tiểu ban pháp chế.
Và vì thế cho nên là một cái hồ sơ được thẩm định thì phải qua rất là nhiều khâu.
Cho nên đấy là cái điều kiện khách quan dẫn đến hồ sơ với số lượng nhiều và lại qua nhiều khâu như thế.
Thì đấy là điều rất là khó tránh khỏi.
Hàng tuần thì chúng tôi sẽ giao nhận, làm công tác giao nhận với trên cục quản lý dược.
Số lượng hồ sơ là tương đối là nhiều, từ 60 đến 100 bộ.
Trước đây thì các chuyên gia thẩm định hồ sơ đăng ký thuốc ấy.
Hàng tuần sẽ phải lên Cục Quản lý Dược để thẩm định hồ sơ.
Nhưng thực hiện cái kế hoạch 840 này thì chúng tôi đã thẩm định hồ sơ đăng ký thuốc.
Tại Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương.
Và với các hoạt động này thì thay cho các chuyên gia hàng tuần.
Phải lên Cục Quản lý Dược thoát ly hoặc hoàn toàn hoạt động.
Chuyên môn thì hiện giờ chúng tôi đã được thẩm định tại đơn vị.
Mà cái hoạt động này rất là thuận lợi.
Quá trình mà cấp số đăng ký lưu hành nhanh thì sẽ giúp cho sản phẩm của doanh nghiệp.
Từ khi nghiên cứu đến khi đăng ký và lưu hành trên thị trường được rút ngắn.
Thì tạo điều kiện cho doanh nghiệp nhanh chóng phát triển sản phẩm.
Và đưa sản phẩm phục vụ cho cộng đồng.
Khi mà chúng tôi có được cái giấy phép GMP thì chúng tôi đã được Cục Quản lý Dược.
Ưu tiên là đưa các hồ sơ mà chúng tôi nộp đưa ra để thẩm định sớm.
Và đấy là một trong những chính sách mà Cục Quản lý Dược chính thức áp dụng.
Chứ không phải chỉ riêng dành cho công ty Medlatec Pharma Italy.
Một điểm khác nữa được cải cách của Cục Quản lý Dược khiến các doanh nghiệp đánh giá rất cao.
Là việc áp dụng tiêu chuẩn hồ sơ.
trước năm hai nghìn mười năm cục quản lý dược đã đưa ra một số hệ thống của cục quản lý dược
trước năm hai nghìn mười một cục quản lý dược chưa đưa ra một tiêu chuẩn mang tính thống nhất
Nhưng năm 2011 đến nay, tất cả các doanh nghiệp đều phải tuân thủ nộp hồ sơ có chất lượng tiêu chuẩn ASEAN.
Đồng nghĩa với việc tiêu chuẩn hồ sơ của Việt Nam cũng tương đồng với tiêu chuẩn hồ sơ của các nước trong khu vực.
Hiện nay Cục Quản lý Dược có cái chính sách gọi là cộng tác với rất nhiều các cái cộng tác viên để họ xem xét đánh giá hồ sơ.
Nhưng so với cả các nước trong khu vực.
Cũng như là so với các nhiều nước khác trên thế giới.
Thì cái phí mà chúng tôi phải nộp cho Cục Quản lý Dược để họ thẩm định hồ sơ ấy, có thể nói là thấp nhất trên thế giới.
Bởi vì so với các nước khác trong khu vực ấy.
Thì cái phí mà Cục Quản lý Dược hiện nay đang áp dụng là 5,5 triệu một hồ sơ ấy.
Thì nó có thể nói là bằng 1/20 so với cả các cái nước mà nó có cái.
Mức độ phí cao hoặc là bằng 1/5 so với cả các nước khác trong khu vực.
Ví dụ như so với Campuchia, so với Indonesia, Malaysia chẳng hạn.
Thì các nước khác họ áp dụng cái mức phí là khoảng độ 20 triệu hoặc là 25 triệu.
Thì mức 25 5 triệu rưỡi của Cục Quản lý Dược có thể nói là quá thấp.
Và tôi không tin là Cục Quản lý Dược với cái mức phí đó.
Họ có thể họ có một mức gọi là đãi ngộ đủ hấp dẫn để các chuyên gia họ sẽ có một cái sự cộng tác.
Một cách tích cực đối với Cục Quản lý Dược Việt Nam.
Dẫn đến là cái việc xem xét hồ sơ nó cũng sẽ bị chậm.
Đội ngũ cán bộ nhân viên theo yêu cầu của Cục Quản lý Dược là phải có được từ 5 năm kinh nghiệm trở lên.
Mới được phép xem xét đưa vào thẩm định hồ sơ đăng ký thuốc.
Với đội ngũ nhân viên có nhiều kinh nghiệm, công tác thẩm định hồ sơ.
Thuốc được nâng lên rất nhiều. Cùng với đó, việc tiếp xúc với nhiều dạng bào chế khác nhau với hàm.
Lượng các hoạt chất mới khác nhau thì công tác đào tạo cán bộ, trau dồi chuyên môn nghiệp vụ cũng được.
Nâng lên đáng kể. Cùng với Cục Quản lý Dược thì và các tiểu ban khác như tiểu ban pháp chế.
Tiểu ban dược lý, tiểu ban bào chế thì chúng tôi đã góp phần vào nâng cao cái chất lượng trong công.
Tác thẩm định hồ sơ đăng ký thuốc và từ đó tham mưu cho Hội đồng xét duyệt thuốc quốc gia.
Sẽ có những cái căn cứ nó sẽ tin tưởng hơn trong việc xem xét và cấp số đăng ký lưu hành thuốc.
Góp phần làm cho các sản phẩm thuốc được đăng ký lưu hành trên thị trường rút ngắn lại.
Góp phần làm cho nhân dân và cũng như các đội ngũ bác sĩ sẽ có những cái lựa chọn tốt hơn trong việc.
Chọn các thuốc phù hợp với nhu cầu điều trị cũng như là cái.
Tiềm năng kinh tế của bệnh nhân. Một ví dụ nữa đối với quan điểm cải.
Cách hành chính là trong quá trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật đã có sự dịch chuyển.
Từ tiền kiểm sang hậu kiểm mà không phải báo cáo với cơ quan quản lý. Ví dụ trong thông tư 01 về.
Ghi nhãn thuốc, những thay đổi đơn giản về logo, về địa chỉ website, về nhận diện sản phẩm phòng.
Chống hàng giả, doanh nghiệp được làm mà không phải báo cáo về Cục Quản lý Dược. Ngoài ra.
Để thực hiện chủ trương của Hội đồng xét duyệt thuốc thì Cục Quản lý Dược ban hành rất nhiều.
Văn bản để doanh nghiệp chủ động cập nhật thông tin dược lý an toàn, hiệu quả của thuốc và làm.
Đúng theo công văn hướng dẫn của Cục Quản lý Dược, không phải nộp công văn về Cục Quản lý Dược.
Cục không ngừng hoàn thiện cái sổ tay hướng dẫn về đăng ký thuốc. Đây là cái cuốn sổ tay cho.
Cả doanh nghiệp, cho cả cán bộ công chức của Cục Quản lý Dược cũng như là cho chuyên gia thẩm định.
Để làm sao thống nhất hướng dẫn doanh nghiệp làm về đăng ký thuốc theo một cách chuẩn mực đúng.
Trong thời gian vừa qua thì đơn vị chúng tôi thì đối với một số các sản phẩm, đặc biệt là cái sản.
Phẩm mà để cung cấp cho chương trình tiêm chủng mở rộng thì đã được Cục Quản lý Dược rất là ưu tiên. Đây.
Là một trong những cái nhiệm vụ mà của ngành y tế. Đâm ra là chúng tôi thấy rằng là trong quá trình xin.
Cấp phép về cái sản phẩm này thì có được gặp rất rất nhiều thuận lợi. Ví dụ như là Cục Quản lý Dược.
Đã ban hành cái cơ chế cấp phép nhanh, thế rồi thì tạo điều kiện cho cán bộ rồi thì các chuyên.
Ra rồi thì thẩm định hồ sơ một cách nhanh nhất để làm sao mà sản phẩm của chúng tôi được phép sử dụng rộng.
Dã. Thì khi đó thì ngành y tế chúng ta đã có được những sản phẩm để đưa vào phục vụ công tác phòng.
Chống bệnh tật cho trẻ em và cho người dân. Bên cạnh đó, Cục Quản lý Dược cũng thường xuyên.
Công bố công khai quy trình xử lý về đăng ký thuốc trên website.
Công bố tình trạng xử lý hồ sơ ở bộ phận một cửa cũng như công bố tình trạng hồ sơ trên.
Website để cho doanh nghiệp nắm được tình trạng hồ sơ đăng ký thuốc. Khi những văn bản.
Những quy định mới thì cục cũng tổ chức tập huấn đào tạo cho doanh nghiệp.
Bản thân doanh nghiệp chúng tôi cũng làm hồ sơ cũng rất là cẩn thận vì đấy là cho mình và cũng tuân thủ.
Tất cả quy định, ví dụ như là phải nộp trước 6 tháng trước hết hạn thì chúng tôi cũng làm.
Chúng tôi do chất lượng hồ sơ nữa, tôi có biết một.
Số doanh nghiệp cũng kêu ca nhưng có thể xem lại mình trong vấn đề là mình làm hồ sơ đã.
Tốt chưa? Nhiều khi cứ đổ cho phía quản lý nhà nước. Một cái lý do là chất lượng hồ sơ phải tốt. Và.
Đúng thời hạn quy định, vì không thể ai cũng đến, cũng như đến bệnh viện ai cũng đòi đến nhưng đòi.
Khám nhanh, khám trước thì làm sao mà một bác sĩ làm được. Thì chúng ta tuân thủ cái thứ tự.
Tôi nghĩ sẽ giải quyết tốt. Có lẽ cái lượng hồ sơ của doanh nghiệp lúc nào cũng nhu cầu rất cao. Và.
Không ngừng tăng, nhưng sản phẩm đầu ra để chứng minh cái cải cách hành chính, rút ngắn thời gian cấp phép thì.
Có lẽ cái sản phẩm đầu ra cuối cùng là cái số đăng ký được cấp phép lưu hành. Tôi lấy ví dụ năm 2016.
Thì cả năm chúng tôi cấp được 3.011 số đăng ký. Năm 2017 thì chúng tôi cấp được hơn 3.600 số đăng.
Ký lưu hành thuốc và đến tháng 7, 7 tháng đầu năm 2018 đến bây giờ chúng tôi cấp được khoảng 3.
Gần 3.000, 2.950 số đăng ký lưu hành sản phẩm thuốc. Đó là cái sản phẩm và chứng minh minh họa cho cái mục tiêu làm sao là đẩy nhanh cái thời gian cấp phép để tạo điều kiện cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh cũng như là có cái đủ cái nguồn cung ứng thuốc cho cái phục.
Có thể nói, với những nỗ lực cải cách không ngừng, các hồ sơ đăng ký thuốc được xử lý theo.
Một quy trình chặt chẽ, bảo đảm thuốc có chất lượng, an toàn, hiệu quả điều trị khi được cấp.
Phép lưu hành. Các hồ sơ được gần 300 chuyên gia có kiến thức, kinh nghiệm từ các trường đại học.
Viện Kiểm nghiệm thuốc, Viện Kiểm định vaccine, sinh phẩm phía Bắc, phía Nam thẩm định độc lập.
Các chuyên gia được chia thành các tiểu ban phù hợp với kiến thức chuyên môn và thẩm định đầy đủ nội.
Dung về hồ sơ hành chính, hướng dẫn sử dụng thuốc, tiêu chuẩn chất lượng thuốc, quy trình sản xuất thuốc.
Hồ sơ nghiên cứu lâm sàng và nghiên cứu tương đương sinh học. Cục Quản lý Dược đã chủ động đẩy.
Nhanh tiến độ thẩm định hồ sơ đăng ký thuốc thông qua các biện pháp tăng cường số lượng.
Chất lượng chuyên gia để rút ngắn thời gian và nâng cao chất lượng thẩm định hồ sơ.
Tăng cường số lượng và chất lượng cán bộ của Cục Quản lý Dược trong các công đoạn của quy trình.
Giải quyết hồ sơ đăng ký thuốc, hướng tới mục tiêu chuyên môn hóa và rút ngắn thời gian xử lý hành.
Chính hồ sơ, tăng cường cơ sở vật chất, sử dụng công nghệ thông tin nhằm thuận tiện hơn trong xử lý.
Tìm kiếm, tra cứu thông tin đăng ký thuốc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này. Cảm ơn.
quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại